Tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, chi nhánh bảo hiểm tiền gửi Việt Nam khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh An Giang đã tổ chức hội thảo vai trò tiền gửi.
Trong việc phát triển bền vững hệ thống quỹ tín dụng nhân dân.
Nhằm đánh giá vai trò của bảo hiểm tiền gửi sau gần 20 năm chính sách tiền gửi được triển khai.
Hội thảo có sự tham dự của 24 quỹ tín dụng nhân dân trên địa bàn tỉnh An Giang.
Báo cáo tại hội thảo, lãnh đạo Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam đã khái quát vai trò của bảo hiểm tiền gửi.
Trong việc phát triển bền vững hệ thống, việc phổ biến chính sách bảo hiểm tiền gửi đem lại lợi ích cho các bên có liên quan.
Các đại biểu cũng nhận định các chuyên đề rủi ro đạo đức trong hoạt động của Quỹ tín dụng nhân dân.
Các hình thức và tác hại của rủi ro đạo đức trong quỹ tín dụng nhân dân.
Và đưa ra các giải pháp hạn chế khắc phục và bảo vệ quyền lợi của người gửi tiền.
Và thành viên Quỹ tín dụng nhân dân để người dân yên tâm, tin tưởng hơn nữa vào chính sách bảo hiểm tiền gửi và hoạt động ngân hàng.